Ngành nông nghiệp nước ta đang đứng trước rất nhiều khó khăn trong phát triển thị trường đầu ra cho nông sản.
Dù nhu cầu của người tiêu dùng về nông sản sạch là rất cao.
Vì vậy, một trong số các giải pháp được đưa ra đó là phát triển các trung tâm phân phối nông sản thực phẩm an toàn.
Để kết nối người sản xuất với người tiêu dùng.
Có mặt tại Trung tâm Triển lãm Nông nghiệp của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn số 489 Hoàng Quốc Việt.
Chúng tôi thấy rất nhiều các sản phẩm nông nghiệp sạch, an toàn được chứng nhận truy xuất nguồn gốc bày bán tại đây.
Từ thực tế sản xuất cho thấy, rất nhiều các doanh nghiệp, hợp tác xã nông nghiệp hiện nay dù đã tiếp cận công nghệ.
Để sản xuất ra các sản phẩm nông sản sạch, an toàn, nhưng vẫn đang phải loay hoay tìm đầu ra cho sản phẩm.
Họ thực sự đang rất cần những trung tâm phân phối nông sản thực phẩm an toàn để kết nối người sản xuất với người tiêu dùng.
Thường thường là chúng tôi là sản xuất ra thì mình mang ra chợ bán.
Mang ra chợ bán thì.
Hầu như là bị tư thương ép giá.
Ví dụ chè của mình đáng giá 200.000 nhưng người ta giảm 150 mình cũng phải chịu.
Thế và trong khi đó thì mang đi 10 cân chè lại bị trừ đi mất 7 lạng bì bóng.
Mà nó là một cái trừ rất là vô lý.
Thế nhưng mà người dân vẫn phải chấp nhận.
Vì là nếu mình không bán thì cuộc sống của mình trông vào chủ yếu là cây chè.
Mà mình không bán thì chè mang về cũng không làm gì được.
Thế thì chính vì những cái trăn trở như vậy và chúng tôi đã xây dựng được thương hiệu.
Và chúng tôi đã phải tìm với lại đến cái trung tâm kết nối cung cầu ở Hà Nội này.
Để cho các anh các chị là giúp cho chúng tôi để tìm ra cái đầu ra cho sản phẩm.
Từ việc xây dựng các trung tâm phân phối nông sản thực phẩm an toàn đã giúp cho các hợp tác xã.
Doanh nghiệp sản xuất nông nghiệp quy mô lớn tìm được thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Người tiêu dùng ở các đô thị lớn tiếp cận được các sản phẩm nông nghiệp an toàn cho sức khỏe.
Mà những cái hạt lạc đỏ mà được bán ở cái quy mô nhỏ cũng như là chưa được liên kết với lại nhà sản xuất.
Để tạo ra hàng hóa có giá trị cao thì cái giá trị mà đem lại cho thu nhập cho người nông dân là chưa cao.
Thì xuất phát từ cái thực tế như vậy thì chúng tôi đã có sự liên kết với các hộ nông dân và thực hiện bao tiêu đầu ra.
Từ bao tiêu đầu ra thì sản xuất ra cái sản phẩm là dầu lạc đỏ nguyên chất.
Cái mục tiêu chính của chúng tôi đó là giúp cả hai bên.
Thứ nhất là nhà sản xuất thì có được đưa ra được những sản phẩm chuẩn mực.
Những thủ tục giấy tờ đầy đủ và các sản phẩm đúng với lại yêu cầu của các nhà tiêu thụ.
Thế còn đối với các nhà tiêu thụ thì chúng tôi muốn là tập kết các cái thông tin đầy đủ của các nhà sản xuất.
Để các nhà tiêu thụ có thể qua trung tâm của chúng tôi có được toàn bộ các thông tin của các nhà sản xuất.
Để từ đó hai bên có thể kết hợp với nhau, giao dịch với nhau một cách dễ dàng hơn.
Tết Nguyên đán đang đến gần.
Nhu cầu mua sắm thực phẩm của người dân tăng cao.
Trong đó, sản phẩm người tiêu dùng hướng đến là các nông sản có chất lượng, truy xuất nguồn gốc rõ ràng.
Vì vậy, việc đẩy mạnh xúc tiến thương mại, kết nối người sản xuất với người tiêu dùng.
Thông qua các trung tâm phân phối nông sản an toàn có ý nghĩa rất quan trọng.
Không chỉ giúp người nông dân giải quyết bài toán đầu ra cho sản phẩm nông nghiệp.
Người tiêu dùng được hưởng các sản phẩm sạch.
Mà còn xây dựng một nền nông nghiệp sạch, an toàn cho sức khỏe con người.